Hôm nay ngày 5 tháng 9, hơn 22 triệu học sinh cả nước đã chính thức bước vào năm học mới.
Với lễ khai giảng được tổ chức đồng loạt ở các trường học.
Trước đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đã gửi thư tới các thầy cô giáo, các bậc phụ huynh.
Các em học sinh sinh viên cả nước những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự lễ khai giảng năm học mới.
Tại trường Trung học phổ thông Sơn Tây, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Thủ tướng khẳng định vấn đề giáo dục và đào tạo luôn nhận được sự quan tâm, kỳ vọng của Đảng và Nhà nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chuyển lời thăm hỏi ân cần nhất.
Cùng lời chúc mừng năm học mới thành công tới các thầy cô giáo và học sinh của trường Trung học phổ thông Sơn Tây.
Và 24 triệu học sinh trên cả nước.
Thủ tướng nhấn mạnh, trong năm học vừa qua, ngành giáo dục và đào tạo đã thực hiện tốt đổi mới căn bản và toàn diện.
Theo nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Những nỗ lực và kết quả này đã được nhân dân ghi nhận và khẳng định được niềm tin đối với xã hội.
Đánh hồi trống khai trường và chung vui với thầy và trò trường Trung học phổ thông Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị trong năm học này, nhà trường tiếp tục có các giải pháp nhằm khơi dậy niềm vui.
Niềm say mê học tập, giúp học sinh phát huy khả năng và sự sáng tạo.
Mong muốn các học sinh của trường chăm chỉ học tập và rèn luyện, kết hợp chặt chẽ giữa học với hành.
Trau dồi kiến thức có ích cho bản thân, gia đình và xã hội.
Tại lễ khai giảng, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đã điểm lại những thành tích nổi bật trong năm học 2018-2019 của học viện.
Và đề ra 8 nhiệm vụ trọng tâm trong năm học mới.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, đồng chí Phạm Minh Chính nhiệt liệt biểu dương những kết quả đạt được.
Trong năm học 2018-2019 của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Và lưu ý 6 vấn đề quan trọng mà.
Tập trung thực hiện tốt trong năm học 2019-2020.
Sáng nay, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã đến dự lễ khai giảng năm học mới tại trường tiểu học thị trấn Thắng, Hiệp Hòa.
Tại đây, đồng chí Phạm Bình Minh đánh trống khai trường và tặng hoa quà chúc nhà trường thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ trong năm học mới.
Đồng thời nhân dịp này, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh trao cờ thi đua cho trường tiểu học thị trấn Thắng.
Cũng tại đây, Hội khuyến học tỉnh tặng 20 suất học bổng trị giá 500.000 đồng một suất cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn của trường.
Hơn 1,7 triệu học sinh và hơn 80.000 giáo viên từ bậc mầm non đến trung học phổ thông của thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào khai giảng năm học mới.
Năm nay, thành phố đầu tư xây dựng gần 1.500 phòng học mới, trang thiết bị và phương pháp dạy học hiện đại.
Đội ngũ giáo viên được tuyển dụng thêm gần 4 người.
Tại trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn, quận 3, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đến dự và đánh trống khai trường năm học mới.
Sự quan tâm của lãnh đạo các cấp, các ngành chính là động lực để các trường gặt hái kết quả cao trong năm học mới.
Sáng nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã về dự lễ khai giảng năm học mới 2019-2020.
Tại trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở và trung học phổ thông huyện Đà Bắc.
Với bề dày truyền thống 50 năm, trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở và trung học phổ thông huyện Đà Bắc.
Là cái nôi nuôi dưỡng và đào tạo con em các dân tộc thiểu số của huyện, góp phần đào tạo nguồn nhân lực có chất lượng cho địa phương.
Đóng góp vai trò quan trọng trong sự nghiệp phát triển kinh tế, xã hội, an ninh quốc phòng của tỉnh.
Năm học 2019-2020, toàn tỉnh Hòa Bình có 542 đơn vị trường học là mầm non, phổ thông, giáo dục thường xuyên, cao đẳng.
Với tổng số gần 231 học sinh sinh viên.
Tại Nam Định, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã dự lễ khai giảng năm học mới tại trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Phó Chủ tịch nước mong muốn ngành giáo dục và đào tạo tỉnh cũng như trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong.
Thực hiện hiệu quả nghị quyết số 29 của Ban Chấp hành Trung ương về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa trong điều kiện kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Góp phần đào tạo những chủ nhân tương lai có phẩm chất đạo đức tốt, bản lĩnh trí tuệ, trình độ chuyên môn vững vàng, có khả năng sáng tạo.